Thưa quý vị, vào chiều nay tại Hưng Yên, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an cùng đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Hưng Yên.
Đã tiếp xúc cử tri tại thị xã Mỹ Hào của tỉnh Hưng Yên trước kỳ họp thứ 5 Quốc hội khóa 15. Cùng dự có đồng chí Nguyễn Hữu Nghĩa, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy Hưng Yên.
Tại buổi tiếp xúc cử tri, đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Hưng Yên đã thông tin đến cử tri thị xã Mỹ Hào về dự kiến nội dung chương trình kỳ họp thứ 5 Quốc hội khóa 15.
Và kết quả trả lời ý kiến, kiến nghị của cử tri tại cuộc tiếp xúc cử tri sau kỳ họp thứ tư Quốc hội khóa 15.
Thay mặt đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Hưng Yên, Đại tướng Tô Lâm đã trao đổi với cử tri về tình hình kinh tế xã hội, công tác đảm bảo an ninh trật tự từ đầu năm 2023 đến nay.
Đồng thời thông tin thêm về các dự án luật mà Bộ Công an đã và đang đề xuất trình kỳ họp thứ 5 Quốc hội khóa 15.
Tại kỳ họp lần này, Bộ Công an đã và đang trình 5 dự án luật, gồm Luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự tại cơ sở, Luật căn cước, Luật trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Luật sửa đổi một số điều của luật xuất cảnh nhập cảnh của công dân Việt Nam và luật nhập cảnh, xuất cảnh, quá cảnh và cư trú của người nước ngoài ở Việt Nam.
Luật sửa đổi bổ sung một số điều của Luật Công an Nhân dân.
Trả lời cụ thể một số vấn đề cử tri quan tâm, Đại tướng Tô Lâm khẳng định từ góc độ điều tra các vụ án cho thấy công tác phòng chống tham nhũng tiêu cực ngày càng đi vào chiều sâu và có những bước tiến mới.
Công tác phòng chống tham nhũng là chúng ta phải tiến hành làm rất tốt. Chúng tôi cũng tham gia vào những cái khâu này.
Nói rằng vừa qua làm đúng chỉ đạo của Đảng và cái sự vào cuộc của các ngành, của các cơ quan rất đồng bộ.
Chúng ta bước đầu cũng đã vạch trần được và cũng đã ngăn chặn được bước đầu về cái tội phạm tham nhũng này.
Chúng tôi cũng rất đồng tình với việc mà cần phải tiếp tục phát huy cái vai trò hiệu quả hoạt động của ban chỉ đạo cấp tỉnh về phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Phải xây dựng các quy định cụ thể về trách nhiệm của tập thể cá nhân, trách nhiệm của người đứng đầu.
Nếu để xảy ra tham nhũng tiêu cực phức tạp ở địa phương, đơn vị mình.
Và phải chỉ đạo làm tốt công tác phối hợp giữa các cơ quan tố tụng với các ban ngành các cấp trong điều tra xử lý vụ việc tham nhũng tiêu cực.
Để kịp thời những khó khăn vướng mắc, đẩy nhanh các tiến độ, đảm bảo thời hạn điều tra và giải quyết các cái vụ án tham nhũng tiêu cực.
Trước sự lo lắng của cử tri về tình trạng lừa đảo chiếm đoạt tài sản thông qua internet và các trang mạng xã hội đang diễn ra phức tạp hiện nay.
Đại tướng Tô Lâm nhấn mạnh, Bộ Công an đã và đang chỉ đạo đồng bộ nhiều giải pháp để phòng ngừa đấu tranh với loại tội phạm này.
Chủ động nắm tình hình, triển khai đồng bộ các giải pháp kỹ thuật nghiệp vụ nhằm phòng ngừa, phát hiện, xử lý nghiêm tội phạm vi phạm pháp luật trên không gian mạng, nhất là tội phạm lừa đảo.
Đối với ý kiến của cử tri, kiến nghị Quốc hội và các cơ quan chức năng kiểm tra thanh tra các công ty bảo hiểm đang hoạt động để bảo vệ quyền lợi cho người dân tham gia bảo hiểm nhân thọ không bị thiệt hại hoặc thậm chí bị lừa đảo.
Đại tướng Tô Lâm nhấn mạnh, lực lượng công an nhân dân sẽ tiếp tục nắm tình hình, chủ động phát hiện và xử lý nghiêm các hành vi lừa đảo của các tổ chức cá nhân liên quan nếu có, theo đúng quy định của pháp luật.
Đối với các ý kiến, kiến nghị, đề nghị của cử tri thuộc thẩm quyền của địa phương, Đại tướng Tô Lâm đề nghị các cơ quan có chức năng, nhiệm vụ, thẩm quyền chủ động có văn bản trả lời gửi tới các cử tri có ý kiến, kiến nghị nêu trên.
Dịp này, Đại tướng Tô Lâm cũng đã trao 50 bộ máy tính tại các trường học trên địa bàn thị xã Mỹ Hào, tỉnh Hưng Yên.
Trà Vinh là tỉnh có đông đồng bào dân tộc thiểu số, trong đó đồng bào dân tộc Khmer chiếm hơn 30%. Để góp phần giữ gìn an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội, lực lượng công an đã phối hợp với những người có uy tín trong đồng bào các dân tộc thiểu số, các chức sắc tôn giáo, tuyên truyền vận động người dân thực hiện chủ trương đường lối của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước.
Đây cũng là cơ sở để tăng cường khối đại đoàn kết toàn dân tộc.
Nhiều trường hợp vi phạm pháp luật đã được cảm hóa giáo dục và trao niềm tin để có thể vươn lên làm lại cuộc đời.
Từng vi phạm pháp luật, cuộc sống sau đó gặp nhiều khó khăn. Nhưng anh Cao Sa Nguyệt đã luôn nhận được sự động viên khích lệ từ câu lạc bộ tuyên truyền cảm hóa giáo dục đối tượng trong cơ sở tôn giáo chùa Bảy Sào Giữa, xã Kim Sơn, huyện Trà Cú.
Được hỗ trợ vay vốn, không giới hạn thời gian hoàn vốn và không tính lãi, giúp anh có thêm chi phí để đầu tư đào ao thả nuôi tôm thẻ.
Kinh tế gia đình từ đó ngày càng khấm khá, giúp anh tự tin hơn để làm lại cuộc đời.
Sư với bên công an xã Kim Sơn có phân tích nhiều thứ lắm thì tôi sau này sẽ cố gắng làm ăn nuôi tôm. Hiện tại em cũng chăn nuôi hai đĩa tôm, được một số vốn mua thuốc, mua thức ăn cho tôm. Cảm ơn nhiều.
Về cái an ninh trật tự ở địa phương, sư cũng thường xuyên rất là phối hợp chặt chẽ giữa nhà chùa với công an.
Tế xã hội của các địa phương và hiệu quả trong công tác phòng chống ma túy. Kết thúc 5 ngày nghỉ lễ, tai nạn giao thông trên cả nước đã giảm ở cả 3 tiêu chí về số vụ, số người chết và số người bị thương. Điều này có được là nhờ vào sự chủ động rất cao của lực lượng cảnh sát giao thông trên toàn quốc.
Trong đó việc xử lý nghiêm những vi phạm về nồng độ cồn mà lực lượng công an đang tiến hành được nhiều người dân đồng tình ủng hộ. Và đây cũng được xem là một trong những yếu tố tác động tích cực tạo ra những số liệu khả quan về tình hình tai nạn an toàn giao thông trong những ngày nghỉ lễ vừa qua.
Tuyến quốc lộ huyết mạch 1A qua tỉnh Ninh Bình.
Trong dịp nghỉ lễ, lượng xe khách đặc biệt tăng cao. Để phát hiện và phòng ngừa những nguy cơ xảy ra tai nạn giao thông, lực lượng cảnh sát giao thông trên địa bàn đã có nhiều biện pháp đồng bộ từ sớm.
Trong đó, tăng cường kiểm tra các vi phạm về nồng độ cồn đối với tài xế xe khách được chú trọng.
Đảm bảo tuần tra kiểm soát trên tuyến, tạo điều kiện thuận lợi cho nhân dân và du khách đi qua địa bàn.
Trong quá trình tuần tra kiểm soát thì tập trung vào những lỗi mà nguyên nhân dẫn đến tai nạn giao thông như là lỗi về tốc độ, lỗi về nồng độ cồn, chất ma túy, về tải trọng.
Là địa bàn trọng điểm về du lịch của miền Trung, trong dịp này, tỉnh Quảng Nam cũng đón lượng lớn du khách đến tham quan nghỉ dưỡng.
những ngày qua lực lượng cảnh sát giao thông đã đặt tài trọng về nông độ cồn chất bơ túy về tài trọng
lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh quảng nam đã tổ chức nhiều tổ tuần tra khép kín địa bàn hai mươi bốn trên hai mươi bốn giờ tại các tuyến giao thông quan trọng
Đặc biệt là chú trọng dừng xe kiểm tra vi phạm nồng độ cồn đối với các lái xe ô tô và mô tô.
Về cái việc xử lý vi phạm nồng độ cồn thì xác định đây là cái hành vi tiềm ẩn gây ra tai nạn giao thông nghiêm trọng, đặc biệt nghiêm trọng.
Nên trong thời gian qua là phòng cảnh sát giao thông đã quán triệt có cái đội trạm là xử lý nghiêm, kiên quyết.
Tuyên truyền về cái hoạt động xử lý vi phạm của lực lượng cảnh sát giao thông để người dân thấy và từ đó nâng cao cái ý thức chấp hành.
Xác định rượu bia là một cái vi phạm nghiêm trọng và dẫn tới tai nạn giao thông.
Và lực lượng cảnh giao thông đã thực hiện cái này thường xuyên liên tục.
Và đặc biệt trong ngày nghỉ lễ thì lãnh đạo Bộ Công an, Cục Truyền thông cũng như công an các đơn vị địa phương cũng đã chỉ đạo rất quyết liệt cái này.
Đây coi đây là một trong những cái lỗi vi phạm cần được tập trung để kiểm soát và xử lý.
Đây là một, nếu chúng ta làm tốt.
Thì nó sẽ phòng ngừa được cái tai nạn giao thông.
Và trên chúng tôi thấy thì các cái vi phạm hiện nay mà liên quan đến rượu bia thì đã giảm đáng kể.
Và đây cũng là một cái nguyên nhân rất quan trọng là góp phần vào cái tình hình giao thông nó được ổn định và người dân đi lại nó cũng an toàn hơn.
Thông tin từ Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an.
Trong 5 ngày nghỉ lễ, toàn quốc xảy ra 129 vụ tai nạn giao thông, làm chết 67 người, bị thương 90 người.
So với 5 ngày cùng kỳ năm 2022, giảm trên cả ba tiêu chí.
Số vụ.
Số người chết và số người bị thương đã giảm 6,5% số vụ, giảm 6,9% số người chết và giảm 15,1% số người bị thương.
Trong suốt kỳ nghỉ lễ, lực lượng cảnh sát giao thông đã tăng cường công tác tuần tra kiểm soát.
Qua đó xử lý hơn 49.000 trường hợp vi phạm, phạt tiền gần 108 tỷ đồng, tạm giữ hơn 800 xe ô tô, hơn 20.000 xe mô tô và 210 phương tiện khác, tước hơn 11.000 giấy phép lái xe.
Để nâng cao hơn nữa công tác xử lý vi phạm thì người dân khi phát hiện vi phạm.
Cũng có thể gửi tài liệu, hình ảnh cho lực lượng cảnh sát giao thông để xác minh và xử lý với những cái người vi phạm mà không tuân thủ, thậm chí là cản trở chống đối lực lượng chức năng.
Tất cả những cái hành vi đó đều là những cái hành vi vi phạm pháp luật và bị xử lý nghiêm minh và áp dụng cái mức xử phạt hành chính cao nhất và thậm chí là có thể truy cứu trách nhiệm hình sự về tội chống người thi hành công vụ.
Để duy trì và bảo đảm tình hình an toàn giao thông, lực lượng chức năng tại nhiều địa phương đã mở nhiều kênh tiếp nhận phản ánh của người dân.
Sử dụng các phương tiện như flycam tại các khu vực cửa ngõ thành phố lớn để nắm bắt và dự báo tình hình.
Từ đó có các biện pháp phân luồng giao thông tránh ủn tắc, áp dụng tốt các ứng dụng mạng xã hội để lan tỏa những thông tin về tình hình giao thông.
Nhắc nhở người dân nâng cao ý thức chấp hành các quy định về an toàn giao thông.
Những điều này cũng góp phần giúp tình hình giao thông trên cả nước trong 5 ngày nghỉ lễ có những thông tin tích cực.
Từ Bộ Y tế, trong 24 giờ qua, nước ta đã ghi nhận 2.233 ca mắc mới COVID-19, tăng hơn 1.000 ca so với ngày trước đó. Như vậy là trong 5 ngày nghỉ lễ thì số ca COVID-19 đã giảm xuống còn hơn 1.000 ca một ngày. Nhưng đến ngày hôm nay thì số ca mắc đã tăng mạnh trở lại. Về tình hình điều trị, có thêm 809 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày, nâng tổng số ca được điều trị khỏi là 10.624.841 ca.
Hiện có 130 bệnh nhân nặng đang điều trị, trong đó có 34 bệnh nhân thở máy và hiện chưa ghi nhận thêm ca COVID-19 tử vong.
Tại một số địa phương đã tổ chức và thực hiện tiêm vaccine COVID-19 xuyên kỳ nghỉ lễ.
Bộ Y tế tiếp tục đề nghị đẩy mạnh tiêm vaccine COVID-19 và tập trung ưu tiên bảo vệ nhóm có nguy cơ cao.
Ngày hôm nay.
Trả lời câu hỏi của phóng viên đề nghị cho biết phản ứng của Việt Nam trước việc một số vật phẩm phát hành.
Tại Australia có hình ảnh cờ vàng, Phó phát ngôn Bộ Ngoại giao Việt Nam Phạm Thu Hằng nhấn mạnh.
Kiên quyết phản đối việc công ty Royal Australia Mint và Bưu chính Australia đã phát hành các vật phẩm.
Với hình ảnh cờ vàng, cờ của một chế độ đã không còn tồn tại.
Việc này hoàn toàn không phù hợp với xu thế phát triển tốt đẹp của quan hệ đối tác chiến lược Việt Nam Australia.
Phó phát ngôn Bộ Ngoại giao Việt Nam cho biết đã trao đổi với phía Australia về việc này.
Đề nghị có hình thức dừng lưu hành các vật phẩm này, đồng thời không để xảy ra những sự việc tương tự trong tương lai.